Bắt đầu từ ngày hôm nay, ngành chức năng tại quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiến hành di rời tập trung hơn 1.800 ngôi mộ.
Tại Nghĩa trang Bình Hưng Hòa, thuộc giai đoạn 1 dự án bồi thường giải phóng mặt bằng nghĩa trang này.
Từ ngày 21 tháng 2, Ủy ban nhân dân quận Bình Tân, Thành phố Hồ Chí Minh triển khai di dời tập trung 1.843 ngôi mộ tại nghĩa trang Bình Hưng Hòa.
Đây là những ngôi mộ còn lại thuộc giai đoạn 1 khu vực 12 ha của dự án bồi thường giải phóng mặt bằng nghĩa trang Bình Hưng Hòa.
được thực hiện từ năm 2011.
Ngôi mộ chưa có thân nhân kê khai thông tin sẽ được tập trung di dời trước.
Đối với những ngôi mộ còn lại, đến hết ngày 31 tháng 5, thân nhân phải liên hệ với Ban Bồi thường, Giải phóng mặt bằng quận Bình Tân để di dời.
Sau thời hạn này, địa phương sẽ tiến hành di dời tập trung.
Việc di dời dự kiến hoàn thành trong năm 2025.
Nghĩa trang Bình Hưng Hòa rộng hơn 40 hecta, có khoảng 54.000 ngôi mộ, là nghĩa trang lớn nhất thành phố Hồ Chí Minh.
Từ năm 2010, chính quyền thành phố đã có.
Chủ trương di dời nghĩa trang này để chỉnh trang đô thị, đảm bảo vệ sinh môi trường và an ninh trật tự quanh khu vực.
Thưa quý vị, Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa ký công điện số 16 ngày 21 tháng 2.
Đẩy nhanh nghiên cứu triển khai đầu tư nâng cấp các tuyến đường bộ cao tốc đang khai thác, đang đầu tư theo quy mô phân kỳ.
Việc sớm đưa vào khai thác các tuyến đường bộ cao tốc đã góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, việc vận hành các tuyến đường bộ cao tốc quy mô phân kỳ còn một số hạn chế.
Như tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông, ùn tắc giao thông, tai nạn giao thông.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Nghiên cứu ngay các giải pháp tổ chức giao thông hợp lý, khoa học, hiệu quả và kiểm soát tốt nhất các hoạt động giao thông.
Để bảo đảm an toàn giao thông trên các tuyến đường bộ cao tốc quy mô phân kỳ, bảo đảm tính mạng, sức khỏe, tài sản của nhân dân.
Chủ trì phối hợp ngay với các địa phương liên quan khẩn trương nghiên cứu phương án đầu tư.
Nâng cấp các tuyến đường bộ cao tốc đã được đầu tư phân kỳ đạt quy mô cao tốc hoàn chỉnh.
Phù hợp với tiêu chuẩn thiết kế, nhu cầu vận tải theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Trong đó tập trung đầu tư sớm nhất đối với các tuyến đường bộ cao tốc quy mô hai làn xe.
Đồng thời ra soát bổ sung đầy đủ đồng bộ các công trình hạ tầng trên tuyến như hệ thống giao thông thông minh.
Trạm dừng nghỉ, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trong tháng 3 năm.
2024. Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản đề nghị Sở Khoa học và Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh sớm kiến nghị Bộ Khoa học và Công nghệ.
Cử đơn vị có chức năng đến tp hcm để kiểm định các thiết bị đo.
Tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Theo Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm, thời gian qua các trung tâm đăng kiểm tại Tp Hcm đã khẩn trương liên hệ đơn vị có chức năng.
Kiểm tra kiểm định, hiệu chuẩn các thiết bị đo, phương tiện đo sử dụng trong hoạt động kiểm định xe cơ giới.
Đến nay có 9 trên 18 trung tâm đăng kiểm tại tp Hcm hoàn tất việc kiểm định các thiết bị đo nhóm 2 tại đơn vị mình.
Riêng 9 trung tâm còn lại chưa hoàn tất.
Do đó, nhằm tạo điều kiện cho 9 trung tâm đăng kiểm hoàn tất việc kiểm định các thiết bị đo nhóm 2.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đề nghị Sở Khoa học và Công nghệ Tp Hcm sớm có ý kiến đề xuất Bộ Khoa học và Công nghệ.
Chỉ định đơn vị có chức năng hỗ trợ nhân viên và thiết bị đo đến Thành phố Hồ Chí Minh trong tháng 2 năm 2024 để hỗ trợ tập trung kiểm định các thiết bị. Thưa quý vị, sau 2 năm quyết liệt triển khai đề án số 06 của Chính phủ về chuyển đổi số, đến nay toàn ngành Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã đạt được nhiều kết quả đáng ghi nhận.
thưa quý vị sau hai năm quyết liệt triển khai đề án số sáu của chính phủ về chuyển đổi số
đến nay toàn ngành bảo hiểm xã hội việt nam đã đạt được nhiều kết quả đáng ghi nhận
Đáng chú ý có khoảng 64% người hưởng nhận các chế độ bảo hiểm xã hội.
Trợ cấp thất nghiệp qua tài khoản cá nhân tại khu vực đô thị, tăng khoảng 3% so với năm 2022.
Đặc biệt với việc liên thông giấy khám sức khỏe lái xe qua hạ tầng của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Thì người dân có thể đề nghị cấp lại, cấp đổi giấy phép lái xe trực tuyến mà không cần phải đến tận nơi cấp giấy phép lái xe.